Ngày 16 tháng 1, hòa chung niềm vui đón Tết cổ truyền của người Việt Nam trên toàn thế giới.
Buổi tiệc mừng xuân Canh Tý 2020 cho cộng đồng người Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg, Liên bang Nga.
Do Tổng lãnh sự Việt Nam tại Ekaterinburg tổ chức đã diễn ra trong bầu không khí đầm ấm và trang trọng.
Tại buổi lễ, các vị khách Nga đã bày tỏ thích thú khi được cùng hòa chung không khí đón Tết đầm ấm của người Việt.
Một năm mới thành công và tràn đầy hạnh phúc.
Trong không khí ấm cúng, các vị khách dự tiệc chiêu đãi mừng xuân Canh Tý 2020 đã cùng nhau thưởng thức những món ăn truyền thống.
Những tiết mục múa hát về mùa xuân đất nước, tình yêu do các sinh viên nghiên cứu sinh Việt Nam và đại diện cộng đồng người Việt tại thành phố thể hiện.